Chưa đầy 2 giờ đồng hồ sau khi xảy ra vụ án, nghi phạm giả mua vàng rồi cướp bỏ chạy đã bị bắt giữ.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Tuấn Anh.
Sinh năm 1995, trú tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Lợi dụng trưa nắng, ít người qua lại và cửa hàng vàng chỉ có một người trông coi.
Lê Tuấn Anh đã giả vờ làm khách mua vàng.
Khi chủ cửa hàng đưa một lắc tay khoảng 2,2 lượng vàng cho đối tượng xem, Tuấn Anh liền cầm lắc tay bỏ chạy.
Chỉ sau 2 tiếng truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được Lê Tuấn Anh cùng tăng vật khi đang trên đường tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Lê Tuấn Anh thừa nhận hành vi của mình.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận với thủ đoạn tương tự.
Vào ngày 12 tháng 1, đối tượng đã cướp giật 1,1 lượng vàng của một cửa hàng vàng khác.
Trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm và bán được hơn 30 triệu đồng.